Những đối tượng tham gia đánh bạc chưa đến mức truy tố sẽ đưa ra kiểm điểm giáo dục tại khu dân cư.